10 tháng đầu năm 2018, sản phẩm quả xuất khẩu của Sơn La đạt gần 18.000 tấn, nông sản chế biến và nông sản khác xuất khẩu đạt 77.000 tấn.
Giá trị hàng hóa xuất khẩu đạt 115 triệu đô la Mỹ, vượt 43% so với kế hoạch đề ra.
Dù chưa hết năm nhưng có thể thấy năm nay giá trị hàng hóa xuất khẩu của Sơn La đạt cao chưa từng có.
Năm 2018, tổng diện tích canh tác nông nghiệp toàn tỉnh Sơn La đạt 113.017,1 ha, sản lượng đạt 1.338.510 tấn, trong đó có 57,43 ha cây ăn quả.
Toàn tỉnh Sơn La có 33 cơ sở, xưởng, nhà máy chế biến nông sản xuất khẩu, sản lượng trên 100.000 tấn sản phẩm trên một năm.
Trong đó 80% sản phẩm tham gia xuất khẩu như chè, mía đường, tinh bột sắn, chanh leo, rau.
Nhờ có tuân thủ quy trình sản xuất nghiêm ngặt, khép kín nên vừa qua, xuất khẩu sản phẩm hoa quả của Sơn La đạt 17.500 tấn ra các thị trường nước ngoài với các sản phẩm chủ yếu như xoài, nhãn tươi.
Năm 2018, với việc xuất khẩu sang 12 nước, giá trị hàng hóa xuất khẩu của Sơn La đạt cao nhất từ trước tới nay.
Mục tiêu trong năm 2019, Sơn La phấn đấu xuất khẩu nông sản tăng 30% với giá trị hàng hóa tham gia xuất khẩu đạt 150 triệu đô la.
Đóng góp quan trọng vào phát triển kinh tế của tỉnh, tăng thu ngân sách địa phương, nâng cao được giá trị thu nhập trên một đơn vị canh tác.